Bệnh nhi là em L, 10 tuổi, sau khi gặp phải các triệu chứng như rụng tóc từng mảng cỡ bằng bàn tay phía hai bên tai suốt 3 tháng, gia đình đã đưa em đến khám tại Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh do lo lắng con mắc ung thư.
Tuy nhiên, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Thanh, trưởng khoa dinh dưỡng Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh Hà Nội cho biết, bé L thiếu vitamin D và chất đạm protein nặng gây rụng tóc.
Sau 3 tuần tuân thủ đơn thuốc và thực đơn, tóc bé đã mọc trở lại.
Mẹ bé cho biết con biếng ăn từ nhỏ, chỉ ăn khoảng 1/4 bát cơm, bé không ăn cá, trái cây và thịt có mỡ, ít ăn trứng.
Bác sĩ Thanh cho biết thực đơn mất cân đối, thiếu năng lượng, chất đạm và béo, bột đường khiến cho bé bị thiếu chất.
Chỉ số BMI 16,5, chỉ số bình thường là từ 18,5 đến 24,9, cho thấy bé bị suy dinh dưỡng, thiếu cơ, thiếu mỡ từ 60 đến 70%.
Trẻ em chậm tăng cân, suy dinh dưỡng do chế độ ăn không cung cấp đủ dinh dưỡng có thể dẫn đến rụng tóc.
Chất đạm, béo, bột đường cần thiết cho hoạt động của tế bào và nuôi dưỡng tóc.
Chất đạm là thành phần hóa sừng cấu thành tóc, giúp sản sinh ra collagen cho bóng tóc tự nhiên, chắc khỏe.
Cơ thể thiếu hụt đạm làm cho tóc khô, yếu, gãy rụng.
Các khoáng chất canxi, kẽm, sắt và nhóm vitamin B, C, D, E cần thiết để nuôi dưỡng mái tóc.
Canxi là khoáng chất giúp xương chắc khỏe, đồng thời hỗ trợ tóc khỏe, hạn chế gãy rụng.
Cơ thể thiếu sắt dẫn đến thiếu máu, vận chuyển chất dinh dưỡng kém khiến tóc không được cung cấp đầy đủ dưỡng chất.
Bác sĩ Thanh khuyến cáo, trẻ biếng ăn, cân nặng, chiều cao không đạt chuẩn, cần đi khám để điều trị phù hợp.
Cha mẹ cần xem xét, đánh giá số lượng và chất lượng thực phẩm của con.
Bé không ăn được món này, phụ huynh thay thế bằng cách chế biến thực phẩm khác có giá trị năng lượng tương đương.
Chia sẻ về thiếu dinh dưỡng ở trẻ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Thị Việt Hà, trưởng khoa tiêu hóa Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết. Thế thì nếu chỉ có với tăng trưởng về mặt cân nặng và chiều cao thôi thì chưa đủ, bởi vì là các bé mà muốn phát triển một cách toàn diện thì phải nhận đủ các cái năng lượng cũng như là các yếu tố vi lượng. Nhưng mà để nhận biết được cái sự thiếu hụt các yếu tố vi lượng thì cha mẹ thông
trưởng khoa tiêu hóa bệnh viện nhi trung ương cho biết
Thì dẫn đến biến dạng xương. Nhưng mà lúc đấy thì đến cái giai đoạn mà đến đấy rồi thì nó khá là phức tạp rồi.
Thì lúc đấy mà đã biến dạng xương rồi thì kể cả các bác sĩ nhi khoa, các bác sĩ dinh dưỡng cũng không thể can thiệp được cái gì cả.
Thế do đó là nếu như mà để đánh giá về mặt thiếu yếu tố vi chất ấy.
Thì nó sẽ phải đòi hỏi cái sự đánh giá của các chuyên viên y tế, các chuyên gia y tế.
Thế tuy nhiên là các ông bố bà mẹ cũng có thể gợi ý được cho mình là con mình có thiếu vi chất hay không.
Nếu như mà một bạn mà chế độ ăn quá là chọn lọc.
Hoặc là quá là không đa dạng trong thực phẩm.
Ví dụ như là chỉ có sữa thôi, có những cha mẹ chỉ cho con uống sữa thôi.
Mặc dù quan niệm rằng một ngày con tôi có thể uống tới 1 lít sữa.
Nhưng mà ở cái giai đoạn đấy bé cần phải ăn bổ sung thêm rồi thì mặc dù năng lượng trong sữa rất là nhiều.
Nhưng mà lại có những cái năng lượng trong thức ăn bổ sung lại không có.
Hoặc là có những em bé chỉ ăn đồ ăn rán thôi, chỉ ăn thịt thôi, không ăn rau.
Thì những cái thiếu yếu tố vi lượng đấy cha mẹ cũng có thể nhận định được.
Khi mà cái chế độ ăn của con mình không đa dạng.
Và mang con tới với các cái nhân viên y tế, với các bác sĩ dinh dưỡng hay các bác sĩ nhi khoa.
Thì căn cứ vào cái việc mà khai thác về khẩu phần dinh dưỡng của các con.
Căn cứ vào các chỉ số nhân trắc.
Thì các bác sĩ sẽ quyết định đánh giá các dấu hiệu lâm sàng.
Thì sẽ quyết định là để làm cái xét nghiệm gì.
Bởi vì để chẩn đoán thiếu vi chất thì khó mà để nhận định được bằng triệu chứng lâm sàng.
Nếu mà nhận định được bằng triệu chứng lâm sàng.
Tức là cái mức độ thiếu vi chất nó rất là nặng rồi.
Thì thông thường người ta sẽ phải có những cái chỉ định xét nghiệm.
Để hợp lý được cái việc mà thiếu cái gì và bổ sung như thế nào cho các em bé.